Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đồng ý cho học sinh Hà Nội đi học trở lại từ ngày 4 tháng 5.
Đối với học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, các trường đại học, cao đẳng, trung cấp trực thuộc thành phố trở lại học tập theo kế hoạch từ ngày 4 tháng 5.
Trẻ em trường mầm non, học sinh tiểu học trở lại học tập từ ngày 11 tháng 5 năm hai nghìn.
Đối với trung tâm ngoại ngữ, tin học, trung tâm bồi dưỡng văn hóa, kỹ năng, trung tâm tư vấn du học.
Thực hiện việc đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nếu bảo đảm an toàn, tổ chức hoạt động trở lại từ ngày 4 tháng 5.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu các trường học, cơ sở giáo dục kiểm tra, rà soát công tác chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại.
Tuyên truyền hướng dẫn học sinh, phụ huynh học sinh thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Các trường học thực hiện giãn cách, bảo đảm an toàn cho học sinh.
Học sinh khi đi học phải đi đến nơi về đến trốn, không được đi lang thang, không tụ tập đông người.